Tại Kon Tum, theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Kon Tum cho biết.
Mưa lũ đã làm cho nhiều thôn làng bị cô lập, chính quyền cũng đã di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Tại huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum, hai cây cầu đã bị nước lũ cuốn trôi, bắc qua thôn 11 xã Đắc Ruồng.
Và cây cầu sắt vào xã Đắc Pơ Ne, huyện Con Rẫy.
Hiện 4 thôn của hai xã với hơn 500 hộ và hơn 2.000 nhân khẩu bị chia cắt hoàn toàn.
Mưa lớn cũng đã làm mất điện của 4 xã gồm Mang Bút, Đắc Tăng, Đắc Nên và Đắc Hờ Rinh của huyện Con Plong.
Tại km 122+420, quốc lộ 24, đoạn đèo Măng Đen, Ta Luy Âm sụt.
Các tuyến đường tỉnh lộ 672, quốc lộ 40B, đoạn qua huyện Tu Mơ Rông bị sạt lở nhiều điểm.
Trạm y tế xã Tu Mơ Rông, Ngọc Lây bị sụt lún hư hỏng nặng.
Sạt lở nước lũ dâng cao cũng đã làm chia cắt, cô lập nhiều thôn làng tại hai huyện Đắc Lây và Tu Mơ Rông.
Chính quyền địa phương cũng đã di rời hàng trăm hộ dân đến nơi an toàn.
Tỉnh Con Tum cũng chỉ đạo các huyện bảo đảm lương thực thực phẩm cho người dân tại các thôn làng bị chia cắt.